Ưu điểm của những sản phẩm này đó là tiết kiệm chi phí đầu tư và thời gian thi công thì nhanh.
Ngoài ra, những sản phẩm này còn rất thân thiện với môi trường và quan trọng là đảm bảo tính mỹ quan đô thị.
Hào kỹ thuật là tên gọi của hộp bê tông cốt thép thành mỏng đúc sẵn và phân chia thành các ngăn được chôn dưới mặt đất dùng để lắp đặt đường dây, cáp viễn thông, đường ống cấp nước.
Với việc có thể chia thành nhiều ngăn riêng biệt, được đúc sẵn lắp đặt trên vỉa hè hoặc dưới lòng đường.
Nên có thể thi công đồng bộ với giao thông đô thị.
Để có thể khắc phục tình trạng mạng nhện dây điện, dây cáp quang dọc theo hai bên tuyến đường đô thị.
Có thể bố trí hào kỹ thuật để ngầm hóa các hạ tầng kỹ thuật này.
Thông thường thì những cái dây cáp điện hay dây cáp quang sẽ được treo trên cột điện ở trên vỉa hè, lòng lề đường.
Tuy nhiên với giải pháp công nghệ là hào kỹ thuật thì dây cáp điện và cáp quang sẽ được hạ ngầm như thế này.
Việc hạ ngầm như thế này cho phép là lắp đặt và thi công và sửa chữa rất là nhanh chóng, thuận tiện.
Ngoài ra thì còn tránh được cái tình trạng đó là đào bới lòng lề đường, gây cản trở và mất an toàn cho người tham gia giao thông.
Một trong những sản phẩm công nghệ nữa cũng đã và đang phát huy được hiệu quả.
Đối với đời sống không thể không kể đến, đó là hệ thống hố ga ngăn mùi kiểu mới.
Công nghệ này đã khắc phục được tình trạng các ống cống bốc mùi nồng nặc sau khi mưa ngập.
Do hầu hết các cửa thu nước mưa kiểu hàm ếch không bảo đảm ngăn mùi bốc ra từ các hố ga.
Với kết cấu gọn nhẹ, sản xuất lắp đặt thuận tiện do hệ thống được đúc sẵn tại các cơ sở sản xuất.
Nên dễ chuyển giao, giá thành thấp hơn so với hệ thống hố ga ngăn mùi hiện hữu.
Vì vậy, sản phẩm hố ga ngăn mùi kiểu mới này đã có mặt tại hơn 40 tỉnh thành trong cả nước.
Được các địa phương tin tưởng sử dụng. Trước khi mà chưa được lắp đặt hệ thống cái hố ga ngăn mùi thì bà con cũng hết sức là.
Sức là than phiền về vấn đề cái ô nhiễm không khí với những cái lượng nước thải ra, cụ thể là quá trình sản xuất của cái làng bún Long Kiên, rồi là cái sản xuất chăn nuôi. Thì đến giờ phút này, cái ô nhiễm môi trường về không khí, cái lượng nước sinh hoạt, cái đưa ra về cái xử lý nước, hệ thống nước thải chung á, thì cơ bản đã được khắc phục hoàn thành 100% trên cái địa bàn phường của chúng tôi.
Còn đây là cụm tời máy giúp nạo vét hệ thống thoát nước rất hiệu quả với công suất hoạt động lên tới 500 đến 600 kg.
Nhưng giá của cụm tời này lại rẻ gấp hàng trăm lần so với thiết bị chuyên dùng nhập từ nước ngoài.
Ngoài ra, cụm thời này còn có thể thay thế hoàn toàn công việc.
mà trước đây công nhân phải làm.
Đó là dầm mình trong dòng nước cống đen đặc, hôi thối để nạo vét. Trước tiên là chui xuống đó là rất là nguy hiểm, quần áo là dơ bẩn. Từ ngày có cụm tời nạo vét thì anh em tôi đỡ cực hơn và quần áo sạch sẽ hơn và năng suất làm việc rất là cao. Cái máy cụm tời nạo vét này thì.
Đầu tiên của máy là có thể hoạt động ở tất cả các cái cống ngầm ngập nước sâu là 5-3 mét là đều có thể sử dụng, và các cái đường cống là có cái chiều dài các cái hố ga là 80 đến 100 mét đều có thể là nạo vét được.
Tất cả các cái điều kiện ngầm và dài là máy là hoạt động là rất là hiệu quả.
Và các cái kích thước của các cái đường cống từ cống 300, 400, 600, 800, 1000, 1200, 1500 là máy đều là nạo vét triệt để ở trong lòng cống được. Sẽ là thiếu sót nếu đề cập đến các sản phẩm khoa học công nghệ phục vụ dân sinh mà không nhắc đến những sản phẩm khoa học công nghệ góp phần bảo vệ môi trường, phòng chống thiên tai và ứng phó với biến đổi khí hậu, nhất là khi mà biến đổi khí hậu đã và đang gây ra nhiều hiện tượng thời tiết cực đoan như hiện nay. Đây là sản phẩm cấu kiện lắp ghép bảo vệ bờ sông hồ, đê biển.
Những sản phẩm được đề cập ở trên đều nằm trong cụm công trình xây dựng đồng bộ hệ thống hạ tầng kỹ thuật đô thị.
Nông thôn, bảo vệ môi trường, phòng chống thiên tai và ứng phó với biến đổi khí hậu do kỹ sư Hoàng Đức Thảo nghiên cứu và phát triển.
Được nhận giải thưởng Hồ Chí Minh về khoa học công nghệ vì những đóng góp lâu dài cho nền khoa học của đất nước.
Hiện nay là nếu mà xét về giá trị thì là nó thứ nhất là nó cái cụm công trình này là xét nhiều ở nhiều khía cạnh.
Ở cả khía cạnh coi như là kỹ thuật, khía cạnh kinh tế và khía cạnh xã hội.
Khía cạnh kỹ thuật là đây là một cái tiến bộ trong cái công nghệ trong nước mà coi như là tự chúng ta có thể chế tạo ra được.
Còn về khía cạnh kinh tế thì nó sẽ bằng hoặc rẻ hơn so với lại các cái giải pháp thủ công truyền thống.
Mà trong khi đó nó lại giải quyết được những cái vấn đề về vượt trội trong cái yêu cầu về mặt kỹ thuật.
Và về mặt xã hội thì nó giải quyết được những cái vấn đề là an sinh xã hội.
Rồi những cái vấn đề về tức là nó đem lại các cái cho người dân, cho một cái đô thị hay là một cái.
Mục tiêu chương trình trong cái phát triển nông thôn hay là trong cái bảo vệ môi trường.
Tôi nghĩ đánh giá rất cao cái xu hướng phát triển tương lai của cái công nghệ này.
Và cũng như là cái ứng dụng của công nghệ này để nó phục vụ cho cái phát triển kinh tế xã hội.
Cũng như là bảo vệ cái kè sông biển.
Rồi cũng như là đáp ứng với cái ứng phó biến đổi khí hậu trong cái thời gian tới.
Trong của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu nói chung là trong toàn quốc nói riêng.
những năm qua
Những năm qua, xã hội đã ghi nhận nhiều đóng góp của những nghiên cứu, đổi mới sáng tạo.
Và ứng dụng của lĩnh vực khoa công nghệ vào trong đời sống của người dân.
Điều này không chỉ cải thiện được cuộc sống thực tế của người dân mà còn nâng cao giá trị sống.
Nhưng thực tế cũng cho thấy không phải tất cả những nghiên cứu khoa học đều gắn liền.
Với thực tiễn cuộc sống vì nhiều nguyên nhân khác nhau.
Tuy nhiên, với sự nỗ lực của các nhà khoa học trong việc nghiên cứu ra những sản phẩm công nghệ.
Đã đem lại những hiệu quả thiết thực không chỉ cho cuộc sống của người dân.
Mà còn góp phần không nhỏ vào sự phát triển kinh tế xã hội.
Không thể thiếu việc phun thuốc hóa chất nhằm diệt trừ sâu bệnh gây hại cho cây trồng.
Công việc này vừa vất vả lại vừa gây tác hại đối với sức khỏe của người nông dân.
Do thường xuyên phải tiếp xúc với hóa chất độc hại.
Từ thực tế đó, anh Phan Kế Hiển, giảng viên khoa kỹ thuật điện tử.
Trường Cao đẳng Nghề Kỹ thuật Công nghệ Việt Nam Hàn Quốc.
Đã chế tạo thành công thiết bị điều khiển từ xa phun thuốc trừ sâu cho cây trồng.
Đây là thiết bị điều khiển từ xa dùng để phun nước trừ sâu cho cây trồng do anh Phan Kế Hiểu chế tạo.
Thiết bị được vận hành dựa trên nguyên tắc, thân của thiết bị được nâng bằng 8 động cơ gắn cánh quạt.
Được bố trí đều xung quanh.
Với lợi thế di chuyển linh hoạt nên thiết bị cho phép thực hiện việc phun thuốc trừ sâu.
Trên diện tích cây trồng, nông lâm nghiệp tương đối lớn.
Ngoài tác dụng phun thuốc trừ sâu, thiết bị còn được dùng để theo dõi cây trồng sinh trưởng.
Và phát triển bằng cách gắn thêm camera để quan sát.
Trước đây thì cái việc phun thuốc trừ sâu thường là dùng các cái máy phun từ phía dưới lên.
Nó hiệu quả nó không cao.
Thứ hai, cái quá trình phun khi mà gặp những cái đồi núi cao thì cái việc thực hiện rất là khó khăn.
Vậy mà cái ý tưởng dùng thiết bị bay của thầy Hiển có thể giải quyết được các cái khó khăn trước đây vấp phải.
Thiết bị phun thuốc trừ sâu do anh Hiển chế tạo hoạt động nhờ nguồn năng lượng từ hai viên pin.
Có dung lượng 5.000 mAh với 4 phần chính gồm thân thiết bị, pin, phần chứa dung dịch phun và bộ điều khiển.
Trong đó than của thiết bị được làm bằng khung sợi carbon vững chắc, chứa mạch điều khiển và 8 động cơ cánh quạt.
Ở phần giữa thân, phía trên là khu vực lắp ráp pin, phía dưới là khu vực lắp ráp phần chứa dung dịch phun.
Và vòi phun.
Còn đây là bộ điều khiển nhỏ gọn, có màn hình hiển thị, có thể điều khiển từ xa các hoạt động như bay lên, xuống, sang trái, sang phải phun thuốc với khoảng cách đến 1 km.
Qua một số lần thử nghiệm, sản phẩm đã được các đơn vị đánh giá cao.
Tuy nhiên, để có thể đưa vào ứng dụng sản xuất đại trà thì thiết bị cần phải hoàn thiện thêm.
Có những cái khu vực lại bị gió cuốn, nó gió xoáy thì rất là khó điều khiển.
Và trong khu vực rừng thì nhiều cây.
Cây cối nên tầm nhìn nó bị che khuất nên cũng rất là khó điều khiển cho người điều khiển thiết bị.
Được biết, thiết bị bay phun thuốc trừ sâu do anh Hiển chế tạo đã đoạt giải nhì trong cuộc thi sáng tạo khoa học và công nghệ thanh niên tỉnh Nghệ An năm 2015.
Hiện tại anh Hiển đang tiếp tục hoàn thiện sản phẩm để có thể đáp ứng nhu cầu của các đơn vị sử dụng.
Của em sẽ là thiết kế một cái thiết bị cho nó to hơn.
Có thể mang nhiều thuốc hơn để ứng dụng vào thực tế luôn.
Để mong muốn của thầy giáo trẻ này có thể hiện thực được, trước mắt cần phải giải quyết được vấn đề về vốn và nhà đầu tư.
Vì vật liệu chủ yếu còn phải nhập ở nước ngoài.
Nhưng theo tính toán, các thành phẩm ứng dụng thực tiễn sẽ rẻ hơn rất nhiều so với các thiết bị tương tự mua ở nước ngoài.
Đã có những đóng góp tích cực trong các lĩnh vực sản xuất và đời sống xã hội.
Từ thực tiễn công việc của mình, họ đã tạo ra những sản phẩm có tính sáng tạo, mang lại lợi ích thiết thực trong lao động.
Tuy nhiên, để có thể khuyến khích họ, các nhà khoa học vẫn cần được quan tâm nhiều hơn nữa.
Không chỉ về vật chất mà cả tinh thần cũng cần được động viên một cách kịp thời.
Đến đây thì chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống xin được tạm dừng.